Còn tại Hà Nội, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, tính từ 16 h ngày 21 tháng 8.
Toàn thành phố Hà Nội đã lấy được 788.106 mẫu xét nghiệm diện rộng đợt 2, đạt 92% so với kế hoạch.
Tổng số mẫu đã có kết quả là 383.357 mẫu, trong đó số mẫu dương tính là 49 mẫu.
Số mẫu âm tính là 383.308 mẫu và còn 404.749 mẫu chưa có kết quả.
Tiếp tục thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Và trong đó thì số mẫu dương tính tại Hà Nội bao gồm 4 mẫu là người sinh sống tại khu vực phong tỏa ở Đồng Xuân, Hoàn Kiếm.
45 mẫu là người sinh sống trong khu vực có nguy cơ như Đống Đa 21 mẫu, Hoàng Mai 13 mẫu, Hoài Đức 6 mẫu, Hà Đông 5 mẫu.
Theo kế hoạch đề ra trong đợt xét nghiệm diện rộng đợt 2, tổng số mẫu dự kiến xét nghiệm của Hà Nội là
Trong đó thì có 64.999 mẫu trong khu vực phong tỏa, 416.330 mẫu thuộc các khu vực có nguy cơ và 375.000.